Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 60 Quốc khánh nước Cộng hòa Congo ngày 14 tháng 8 năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng đến Tổng thống nước Cộng hòa Congo.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng đến Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Hợp tác Quốc tế và người Congo ở nước ngoài.